Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội giao Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố cho đến ngày 21 tháng 9.
Xác định các điểm cách ly phong tỏa để chỉ đạo tiếp tục nới lỏng một số hoạt động dịch vụ.
Cụ thể là sau ngày 21 tháng 9 cần có xem xét và đánh giá tổng thể về tình hình dịch bệnh.
Đặc biệt là dự báo về nguy cơ của ngành chuyên môn, phối hợp thống nhất phương án với các tỉnh thành phố lân cận.
Tham khảo ý kiến của các cơ quan trung ương để có phương án cụ thể đối với việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Trong giai đoạn mới, trên quan điểm thận trọng, nới lỏng nhưng phải đảm bảo kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Áp dụng triệt để các biện pháp phòng chống dịch ở mức cao nhất đối với các điểm đang thực hiện cách ly phong tỏa.
Đồng thời thường xuyên có sự điều chỉnh linh hoạt kịp thời phù hợp đối với tình hình thực tiễn.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ khi mở cửa hoạt động kinh doanh trở lại phải đáp ứng các yêu cầu về phòng chống dịch.
Khuyến khích bán hàng mang về và đặc biệt là phải có mã quét QR để 100% khách hàng thực hiện quét mã phục vụ.
Cho công tác khai báo truy vết đảm bảo phòng chống dịch.
Thường trực Thành ủy Hà Nội cũng đã có chỉ đạo điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng là sẽ không triển khai ba vùng như hiện nay, thành phố sẽ không phong tỏa quy mô lớn.
Chỉ thực hiện quy mô hẹp nhất ở các điểm phong tỏa để kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nhưng vẫn tạo điều kiện tối đa đảm bảo hoạt động phục hồi kinh doanh và đời sống của người dân.